Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân của đoàn công tác Bộ Công an sang Thổ Nhĩ Kỳ.
Thực hiện công tác hỗ trợ cứu nạn cứu hộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có ngài Haldun Tekneci, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Đại sứ quán Thổ Nhĩ Kỳ tại Việt Nam.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tại lễ xuất quân, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định cử đoàn công tác gồm 24 cán bộ.
Sang thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc tham gia của đội cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Sẽ đóng góp chia sẻ một phần sức lực của Việt Nam đối với nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Đồng thời, thể hiện cam kết chính trị của Đảng và Nhà nước với vai trò là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Sẵn sàng chung tay giải quyết các vấn đề khó khăn, thách thức và duy trì môi trường hòa bình ổn định.
Vì hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Trong thời gian thực hiện nhiệm vụ trên thực địa, với vai trò đại diện cho quốc gia và cho lực lượng công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các thành viên trong đoàn công tác nỗ lực, cố gắng, tích cực phối hợp với các lực lượng khác.
Không quản ngại khó khăn nguy hiểm và nêu cao tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, hỗ trợ lẫn nhau.
Phát huy bản lĩnh, phẩm chất người chiến sĩ công an cách mạng.